Từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 11, tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Hội Khoa học Kinh tế tổ chức Hội nghị quốc tế đánh giá công nghệ y tế tại Việt Nam năm 2019 với chủ đề Ứng dụng bằng chứng đánh giá công nghệ y tế trong xây dựng chính sách thuốc bảo hiểm y tế, chia sẻ kinh nghiệm và bài học quốc tế.
Hiện nay ở nhiều quốc gia trên thế giới, đánh giá công nghệ y tế nói chung và đánh giá kinh tế dược nói riêng đã và đang được coi là công cụ quan trọng đối với quá trình thiết lập ưu tiên và hoạch định chính sách y tế, đặc biệt trong việc xây dựng các gói quyền lợi bảo hiểm y tế đối với thuốc.
Hội nghị nhận được sự hỗ trợ và chia sẻ chuyên môn của các chuyên gia quốc tế hàng đầu trong lĩnh vực đánh giá công nghệ y tế.
Từ đó, Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và các đơn vị liên quan sẽ học hỏi ứng dụng để có những bước thay đổi, đột phá trong xây dựng chính sách y tế, xây dựng gói quyền lợi bảo hiểm y tế, đặc biệt là chính sách thuốc bảo hiểm y tế trong bối cảnh nguồn lực dành cho y tế ngày càng trở nên khan hiếm.